Ngày 27 tháng 10 năm 2019, Sở Y tế Hà Nội tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Trực tiếp lấy mẫu nước tại các vị trí theo hệ thống cung cấp và phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường.
Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam tiến hành phân tích mẫu nước.
Kết quả kiểm tra chất lượng nước tại nhà máy, bể chứa, trạm điều tiết đều đạt quy chuẩn về styren.
Theo QCVN 01 2009 BIT, kết quả của Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam cung cấp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trực tiếp lấy và chuyển mẫu.
Kết quả kiểm tra chất lượng nước tại hộ gia đình và khu trung cư, 12 trên 12 mẫu đạt quy chuẩn về styren.
Sở Y tế sẽ tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trực tiếp lấy mẫu nước trong các ngày tiếp theo.
Và phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Lấy mẫu nước của nhà máy nước sông Đà và các hộ dân để phân tích đánh giá chất lượng nước sinh hoạt.